Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, trong phiên làm việc sáng nay của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Đã bầu đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
giữ chức chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Phát biểu nhậm chức, Chủ tịch nước Tô Lâm trân trọng cảm ơn Quốc hội đã tín nhiệm bầu.
Và giao cho đồng chí trọng trách Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Ban Chấp hành Trung ương Đảng, đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Và các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tin cậy giới thiệu đồng chí đảm nhận trọng trách cao cả này.
Tôi ý thức sâu sắc rằng đây là vinh dự, là trách nhiệm to lớn.
Đồng thời là cơ hội để cùng với Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Dốc toàn bộ tâm sức, trí lực, phụng sự đất nước, phục vụ nhân dân.
Theo con đường mà Đảng ta và Bác Hồ đã lựa chọn.
Tôi xin mãi mãi khắc ghi và bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Lãnh tụ thiên tài của Đảng ta và dân tộc ta.
Của các bậc tiền bối, của hàng triệu anh hùng liệt sĩ đã anh dũng chiến đấu hy sinh.
Vì độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Vì chủ nghĩa xã hội, vì quốc tế cao cả.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt, tài tình, nhạy bén của Đảng.
Sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Sự chung sức đồng lòng của nhân dân.
Sự ủng hộ giúp đỡ của bạn bè quốc tế.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ tiềm lực, uy tín và vị thế quốc tế như ngày nay.
Đây là những tiền đề hết sức quan trọng để tôi có thể hoàn thành tốt trọng trách.
Được giao trên cương vị Chủ tịch nước.
Mặt khác, cũng đặt ra yêu cầu kỳ vọng cao hơn trong giai đoạn phát triển mới.
Nhằm tạo ra những kỳ tích mới vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Nhận thức sâu sắc trách nhiệm to lớn trước Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Chủ tịch nước Tô Lâm xin hứa sẽ thực hiện nghiêm túc đầy đủ nhiệm vụ quyền hạn của Chủ tịch nước đã được hiến định.
Tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với các cơ quan hữu quan.
Tập trung thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ xây dựng, hoàn thiện pháp luật.
Xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của dân, do dân và vì dân trong giai đoạn mới.
Kiến tạo nền quản trị quốc gia hiện đại, hiệu quả tiên tiến, phát triển nền hành chính.
Tư pháp chuyên nghiệp, pháp quyền hiện đại, ký kết các điều ước quốc tế nhân danh nhà nước.
Chăm lo xây dựng, củng cố và phát triển mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Gắn với việc thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội, nâng cao chất lượng cuộc sống hạnh phúc của nhân dân. Lãnh đạo.
Và tổ chức thực hiện các phong trào thi đua yêu nước thiết thực, hiệu quả.
Gắn với việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Chủ tịch nước Tô Lâm khẳng định sẽ cùng với các đồng chí trong Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo, năng lực cầm quyền và sức chiến đấu của Đảng.
Kiên quyết kiên trì đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực, ngăn chặn đẩy lùi suy thoái.
Tự diễn biến, tự chuyển hóa, thắt chặt mối quan hệ mật thiết giữa Đảng với nhân dân.
Phát huy dân chủ xã hội chủ nghĩa đi đôi với củng cố trật tự kỷ cương, đẩy mạnh toàn diện.
Đồng bộ công cuộc đổi mới, hiện đại hóa đất nước, tập trung chỉ đạo thực hiện có hiệu quả.
Nghị quyết hội nghị lần thứ 8 Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 về chiến lược bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Củng cố vững chắc thế trận lòng dân trên cơ sở thế trận quốc phòng toàn dân, nền quốc phòng toàn dân.
Thế trận an ninh nhân dân, nền an ninh nhân dân vững mạnh, xây dựng lực lượng vũ trang thực sự trong sạch.
Vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ xây dựng, bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế.
Tôi xin hứa đoàn kết thống nhất trong tập thể Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt không ngừng rèn luyện, trau dồi phẩm chất đạo đức cách mạng.
Đề cao trách nhiệm nêu gương, ra sức phấn đấu, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tiếp nối kế thừa những thành quả cách mạng đã đạt được cùng với toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Phát huy những truyền thống vẻ vang và những kinh nghiệm quý báu của Đảng ta, dân tộc ta.
Phát huy mạnh mẽ bản sắc văn hóa, hào khí và trí tuệ Việt Nam, tăng cường sự gắn kết tư tưởng và hành động.
Đem hết sức mình đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp cách mạng trong giai đoạn mới và sự tin tưởng của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Chủ tịch nước Tô Lâm nhấn mạnh, với sự thống nhất giữa ý Đảng, lòng dân, hòa quyện cùng quyết tâm và ý chí phát triển của dân tộc.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa, với trí tuệ, bản lĩnh và quyết sách đúng đắn.
Mạnh mẽ, sáng suốt của Đảng, sự ủng hộ của nhân dân, chúng ta tin tưởng chắc chắn rằng đất nước ta sẽ ngày càng phát triển phồn vinh.
Nhân dân ta ngày càng ấm no hạnh phúc, dân tộc ta ngày càng cường thịnh, trường tồn, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Thực hiện thành công tâm nguyện của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại và ước vọng của toàn dân tộc.
Một lần nữa, tôi xin bày tỏ lòng biết ơn chân thành và sâu sắc về việc Đảng, Nhà nước, nhân dân đã tin cậy giao cho tôi trọng trách lớn.
Kính chúc đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các đồng chí lão thành cách mạng, các vị đại biểu Quốc hội, các vị khách quý, sức khỏe, hạnh phúc.
Chúc kỳ họp lần thứ 7 Quốc hội khóa 15 thành công tốt đẹp. Xin trân trọng cảm ơn.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Thường trực Ban Bí thư Lương Cường.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân.
Và các đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội đã tặng hoa chúc mừng tân Chủ tịch nước Tô Lâm.
Ngay sau đây, truyền hình Công an Nhân dân xin trân trọng giới thiệu tóm tắt tiểu sử đồng chí Tô Lâm.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Họ và tên Tô Lâm, ngày sinh mùng 10 tháng 7 năm 1957.
Quê quán xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên, dân tộc Kinh.
Ngày vào Đảng 22 tháng 8 năm 1981, trình độ đào tạo, chuyên môn nghiệp vụ, luật, an ninh.
Học hàm học vị giáo sư tiến sĩ luật học, lý luận chính trị cao cấp, ngoại ngữ tiếng Anh C.
Chức vụ Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Khen thưởng 3 huân chương quân công hạng nhất, huân chương quân công hạng 3.
Hai huân chương chiến công hạng nhất, huân chương chiến công hạng nhì, hạng ba.
Huân chương chiến sĩ vẻ vang hạng nhất, nhì, ba, huy chương vì sự nghiệp an ninh Tổ quốc.
Sáu huân chương của nhà nước Lào, huân chương tự do hạng nhất, nhì, huân chương lao động hạng nhất.
Nhì, Huân chương Hữu nghị, Huân chương Anh dũng hạng nhất, Huân chương Saha Mechai Thibadin của nhà nước Campuchia.
Huân chương hạng nhất 6 tháng 6 của nhà nước Cuba, Huân chương hữu nghị của Liên bang Nga.
Tóm tắt quá trình công tác của đồng chí Tô Lâm.
Từ 1974 đến 1979, Đại học An ninh Nhân dân, nay là Học viện An ninh Nhân dân.
Từ 1979 đến 1988, cán bộ Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ 1988 đến 1990, Phó trưởng phòng Tổng cục An ninh, Bộ Nội vụ.
Nay là Bộ Công an.
Từ 1990 đến 1993, trưởng phòng Tổng cục An ninh, Bộ Nội vụ, nay là Bộ Công an.
Từ 1993 đến 1997, Phó Cục trưởng Tổng cục An ninh Bộ Công an. Từ
Chín mươi bảy đến 2006, Cục trưởng Tổng cục An ninh, Bộ Công an.
từ một nghìn chín trăm chín mươi bảy đến hai nghìn sáu cục trưởng tổng cục an ninh bộ công an
Tháng 12 năm 2009, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh, Bộ Công an. Tháng.
Tháng 4 năm 2007 được thăng cấp bậc hàm thiếu tướng. Tháng 12 năm 2009, Phó Tổng cục trưởng, phụ trách Tổng cục An ninh 1, Bộ Công an.
Từ tháng 2 năm 2010 đến tháng 7 năm 2010, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục An ninh 1.
Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Tháng 7 năm 2010 được thăng cấp bậc hàm trung tướng.
Tháng 8 năm 2010 đến tháng 1 năm 2011, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Từ tháng 1 năm 2011 đến tháng 7 năm 2011, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa.
Mười một, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Tháng 8 năm 2011 đến tháng 1 năm 2016, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Tháng 9 năm 2014 được thăng cấp bậc hàm thượng tướng.
Từ tháng 1 năm 2016 đến tháng 3 năm 2016.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Từ tháng 4 năm 2016 đến nay, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Ủy viên Ban Cán sự Đảng Chính phủ, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đại biểu Quốc hội khóa 14, 15, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Nay là Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực. Giai đoạn từ tháng 7 năm 2016 đến tháng 10 năm 2017.
Giữ chức vụ trưởng ban chỉ đạo Tây Nguyên và tháng 1 năm 2019 được thăng cấp bậc hàm đại tướng.
ngày hai mươi hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn tại kỳ họp thứ bảy quốc hội khóa mười năm được bầu làm chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam
Thứ bảy, Quốc hội khóa 15 được bầu làm Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Cũng trong sáng nay 22 tháng 5, sau khi nhậm chức, Chủ tịch nước Tô Lâm đã trình bày tờ trình trước Quốc hội.
Tờ trình về việc đề nghị phê chuẩn Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Theo đó, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Chủ tịch nước.
Về Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh đối với Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn bằng hình thức biểu quyết điện tử.
Kết quả có 463 trên 463 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Vào chiều cùng ngày, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phạm Thị Thanh Trà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Bộ trưởng Bộ Nội vụ đã công bố quyết định.
Về việc giao điều hành hoạt động của Bộ Công an.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký quyết định số 439 ngày 22 tháng 5 năm 2000.
Về việc giao điều hành hoạt động của Bộ Công an.
Theo quyết định, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an điều hành hoạt động của Bộ Công an cho đến khi cấp có thẩm quyền kiện toàn chức danh.
Bộ trưởng Bộ Công an theo quy định.
Quyết định trên có hiệu lực kể từ ngày ký, ngày 22 tháng 5 năm 2024.
Thưa quý vị, tại chương trình kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15 vào chiều ngày 20 tháng 5 vừa qua.
Bộ Công an trình bày tờ trình của Chính phủ.
Về dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Trình bày tờ trình, lãnh đạo Bộ Công an cho biết.
Thời gian qua, các đối tượng đã lợi dụng kẽ hở của pháp luật để chế tạo, tàng trữ, mua bán, vận chuyển.
Sử dụng trái phép các loại súng tự chế, dao và công cụ, phương tiện tương tự vũ khí thô sơ.
Nếu không kịp thời ngăn chặn xử lý nghiêm sẽ tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Vì vậy, cần thiết phải sửa đổi, bổ sung các quy định về khái niệm vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ để bảo đảm phù hợp với thực tiễn.
Hàng trăm linh kiện súng tự chế với độ nguy hiểm, sát thương cao bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thế nhưng theo chế tài hiện hành thì các đối tượng tham gia mua bán, tàng trữ vận chuyển mặt hàng nguy hiểm này.
Cũng chỉ bị thu giữ hàng hóa và xử phạt hành chính.
Chính vì sự bất cập trong chế tài pháp luật.
Nên thời gian qua, nhiều đường dây ổ nhóm tội phạm có hành vi mua bán, tàng trữ các loại linh kiện, súng tự chế.
Khi bị phát hiện, sẵn sàng nộp phạt rồi sau đó tiếp tục nhập hàng mới để kinh doanh.
Chúng tôi qua công tác nghiệp vụ, chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ được một số các đối tượng.
Đã có cái hành vi là buôn bán, sản xuất và sử dụng các loại công cụ hỗ trợ.
chúng tôi đã phát hiện và bắt giữ được một số các đối tượng đã có hành vi mua bán sản xuất và sử dụng các loại công cụ hỗ trợ
Với tỷ lệ rất cao, chiếm 92,8% tổng số đối tượng. Các vụ án này chỉ xử lý hình sự được khi có đủ căn cứ kết luận đối tượng phạm tội về các tội danh như giết người, cướp tài sản, cố ý gây thương tích. Không xử lý được đối tượng về hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí vì trong luật hiện hành không quy định dao là vũ khí. Do đó, các đối tượng đã lợi dụng kẽ hở của pháp luật để chế tạo, tàng trữ, mua bán, vận chuyển, sử dụng trái phép các loại súng tự chế, dao và công cụ phương tiện tương.
Với cái tình hình tội phạm đấy, sử dụng lợi dụng các cái kẽ hở của pháp luật đấy, để chế tạo hoặc là vận chuyển hoặc là mua bán các cái linh kiện vũ khí.
Và một cái nữa là nó liên quan đến các cái loại mà các đối tượng rất hay sử dụng các loại dao.
Tính sát thương cao, ví dụ như là các loại dao dao bầu, dao chọc tiết lợn, dao phóng lợn, rồi các loại kiếm đao. Đấy, các loại đó, các loại dao này là các loại có tính sát thương rất cao và đã gây ra nhiều các cái vụ án, vụ việc và gây nguy hại đến cho đến đến đến đến tính mạng sức khỏe của người dân.
Chính vì thế cho nên là cái chính sách này thì chúng tôi muốn đưa những cái mà chúng ta còn đang bất cập chưa xử lý được.
Vào để xử lý thì mới có tính răn đe cao đối với các đối tượng đấy, thì mới đảm bảo cái chuyện là hạn chế được cái hành vi của các cái đối tượng liên quan đến cái loại vũ khí như thế này.
Trước thực tế về những tồn tại bất cập của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ ban hành năm.

Công an chủ trì phối hợp với các cơ quan liên quan nghiên cứu xây dựng dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi đúng theo quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Đến nay thì dự án luật đã nhận được nhiều ý kiến đóng góp xây dựng để hoàn thiện.
Từ góc độ của một luật sư, ông Nguyễn Văn Chiến, đại biểu Quốc hội khóa 14 đã có một số ý kiến xung quanh dự luật này.
Mời quý vị cùng theo dõi qua cuộc trao đổi ngay sau đây.
Trân trọng cảm ơn luật sư Nguyễn Chiến đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Khi mà nhìn nhận về luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ được ban hành từ năm 2017 thì Bộ Công an cũng đánh giá là có lẽ là đến thời điểm này thì luật đã không còn những điểm phù hợp với thực tế và thiếu những cái quy định để có thể là đảm bảo xử lý, phòng ngừa và răn đe tội phạm.
Quan điểm của luật sư Nguyễn Chiến có lẽ là cũng đồng tình với nhìn nhận của Bộ Công an phải không ạ?
Chúng tôi nghĩ rằng là trách nhiệm của Bộ Công an là phải theo dõi để mà xử lý những cái loại hành vi mới phát sinh ngoài xã hội, những cái loại công cụ, loại vũ khí mới xuất hiện.
Thế thì chúng ta thấy rằng là cái luật mà quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ từ năm 2017 đến nay thì rõ ràng là cái sự phát triển của xã hội cũng như cái nhận thức của con người nó đã đi xa hơn.
Nó đã phát triển hơn. Do vậy mà những các cái lớp trẻ thanh thiếu niên nó không phải là thuần túy như trước, mà nó qua những các cái mạng xã hội, những cái thông tin mà những các cái phim ảnh thanh lý nhau rồi đâm chém nhau bằng những cái loại công cụ vũ khí thô sơ.
Do vậy mà bây giờ ở chúng ta cũng có rất nhiều những các cái nhóm tội phạm có tổ chức mà toàn là những các cái lớp thanh thiếu niên trẻ.
Là sử dụng những cái loại vũ khí thô sơ, dao rựa sẵn ở trong cái đời sống hàng ngày để mà gây án. Rồi chúng lại chế thêm ra, nó có cái tính sát thương cao, nguy hiểm hơn và nó đem lại cho người dân thấy rằng bất an, là mất an ninh trật tự xã hội.
Do vậy mà Bộ Công an đã có những các cái đề xuất trong cái dự thảo luật sửa đổi bổ sung về cái luật quản lý sử dụng vũ khí.
Công cụ hỗ trợ thì đây là một cái điều hết sức cần thiết.
Khi mà Bộ Công an đề xuất là đưa dao có tính sát thương vào danh mục vũ khí thô sơ thì theo luật sư Nguyễn Chiến, điều này có phù hợp với thực tế hay không ạ?
Như chúng tôi cũng đã có những cái chia sẻ là người dân cũng như là nhiều người rất là lo lắng khi mà nếu đưa cái vấn đề quản lý dao là cái loại vũ khí thô sơ đó vào luật.
Thì như vậy thì những các cái làng nghề người ta đang sản xuất dao thì sẽ quản lý như thế nào?
Người ta có được phép tiếp tục kinh doanh sản xuất hay không?
Rồi là những các cái tiểu thương, những các cái tư nhân mà đang buôn bán những các cái loại dao để phục vụ cho đời sống dân sinh thì sẽ quản lý như thế nào?
Vậy thì có phải là họ sẽ bị hạn chế hoặc là thậm chí bị ngăn cấm đối với cả cái câu chuyện này hay không?
Thì chúng ta thấy rằng là khi chúng ta đưa.
Cái khái niệm dao là một cái loại vũ khí thô sơ vào trong luật.
Thì Bộ Công an có trách nhiệm là phải có cái hướng dẫn để mà xác định rằng đối tượng nào thì ta phải quản lý.
Thì đây là một cái câu chuyện chúng ta cứ tin tưởng và xác định rằng.
Ở trong cái giai đoạn hiện nay, về vấn đề an ninh trật tự, cái đời sống yên bình của người dân.
Về cái tính mạng sức khỏe của người dân là trên hết.
Do vậy cái việc Bộ Công an đề xuất đưa dao vào là cái công cụ là vũ khí thô sơ.
Và được đưa vào bổ sung cho khái niệm vũ khí thô sơ trong luật sửa đổi lần này.
Thì chúng ta thấy rằng là hết sức cần thiết.
Rõ ràng là với việc đưa ra những quy định để điều chỉnh nhận thức và hành vi của xã hội thì.
Việc ban hành luật và điều chỉnh luật là cần thiết để có thể đạt được mục đích cuối cùng, đó là phòng ngừa và răn đe những hành vi vi phạm.
Luật sư kỳ vọng là khi luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi được ban hành thì những cái mục đích này có đạt được hay không ạ?
Đương nhiên khi mà dự thảo luật này được thông qua.
Thì qua đó các cái cơ quan quản lý nhà nước cũng sẽ có được một cái cơ sở pháp lý để mà quản lý đối với cả cái việc mà tư thương buôn bán sử dụng những.
Và những cái đối tượng sử dụng cái loại dao là những loại vũ khí thô sơ này.
Thứ hai là các cái cơ quan bảo vệ pháp luật.
Thì cũng có được cái cơ sở, cái hành lang pháp lý để mà xác định được cái đối tượng tội phạm.
Và xác định được những các loại hung khí nguy hiểm để từ đó có cái biện pháp ngăn chặn.
Như vậy khi luật này mà được ban hành có hiệu lực đi vào cuộc sống.
Thì chúng tôi tin tưởng rằng là nó sẽ giúp ích cho cái việc là đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và ngăn chặn đẩy lùi những cái tệ nạn, những các cái loại tội phạm mà sử dụng hung khí nguy hiểm này ngoài xã hội.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn luật sư Nguyễn Chiến.
cảm ơn quý vị đã dành thời gian cho truyền hình công an nhân dân
Thưa quý vị, dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Với nhiều quy định mới đã nhận được sự đánh giá cao và góp ý từ phía các đại biểu và các chuyên gia.
Mặc dù mang tính chuyên ngành nhưng dự án luật đã thu hút được sự quan tâm của nhiều chuyên gia, nhà khoa học.
Điều này cho thấy việc sửa đổi luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ là cần thiết.
Đảm bảo phù hợp với thực tiễn, phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Và đáp ứng yêu cầu công tác quản lý nhà nước, phòng ngừa đấu tranh chống tội phạm trong tình hình mới.